Xin chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin sáng trên kênh YouTube của Báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Thưa quý vị, ngày 11 tháng 4, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Đã ký quyết định thăng cấp bậc hàm sĩ quan nghiệp vụ từ trung úy lên đại úy đối với anh Thái Ngô Hiếu.
Sinh năm 1989, cán bộ phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Đồng Nai.
Vì đã có thành tích đặc biệt xuất sắc cứu sống bốn người bị đuối nước.
Lãnh đạo Bộ Công an được báo cáo ngày 10 tháng 4, trong lúc tắm biển tại bãi tắm khu resort Jenna.
Thuộc xã Phước Tỉnh, huyện Long Điền, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu. Trung úy Thái Ngô Hiếu nghe có người dân kêu cứu.
Và phát hiện một nhóm thanh niên xảy ra đuối nước tập thể tại khu vực nước rất sâu, chảy xiết và sóng biển lớn.
Sự việc xảy ra vô cùng nhanh chóng, khiến những người dân hoảng loạn và không thể ứng cứu kịp thời.
Với tinh thần dũng cảm ngay lập tức, anh Hiếu đã nhanh chóng bơi ra khu vực bị nạn.
Anh dũng chiến đấu với con sóng lớn để cứu người, trực tiếp đưa được bốn người vào bờ.
Bằng kỹ năng nghiệp vụ, Trung úy Hiếu đã thực hiện sơ cứu tại chỗ, cứu sống bốn nạn nhân.
Sau đó tiếp tục phối hợp với lực lượng chức năng và nhân dân sở tại, tổ chức tìm kiếm được thi thể một nạn nhân còn lại.
Trong quá trình công tác, Trung úy Hiếu đã tham gia 39 lượt cứu nạn cứu hộ và đã cứu sống được 11 người.
Tìm kiếm được 37 thi thể nạn nhân, tham gia di chuyển hơn 50 hộ dân bị ngập lụt đến nơi an toàn.
Với những thành tích đã đạt được, đặc biệt là hành động hết sức dũng cảm, không sợ hiểm nguy gian khổ.
Xả thân chấp nhận hy sinh đến tính mạng để cứu người dân bị đuối nước, thể hiện tinh thần trách nhiệm với nhân dân.
Để lại hình ảnh đẹp về người chiến sĩ công an trong lòng nhân dân.
Ngày 11 tháng 4, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Đã ký quyết định thăng cấp bậc hàm sĩ quan nghiệp vụ từ trung úy lên đại úy đối với anh Thái Ngô Hiếu.
Cán bộ phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Đồng Nai.
Sáng cùng ngày 11 tháng 4, Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc đã biểu dương.
Khen ngợi Trung úy Thái Ngô Hiếu vì đã có hành động dũng cảm cứu được nhiều người đang bị đuối nước.
Hy vọng tấm gương của chiến sĩ Thái Ngô Hiếu sẽ là tấm gương cho thế hệ trẻ hiện nay.
Về tinh thần dũng cảm và tấm lòng nhân hậu cứu người cứu đời.